Còn tại tỉnh Hải Dương, ba đối tượng liên quan đến vụ mua bán trái phép hơn 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam.
Trước đó lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang Đỗ Phương Tuyền và Dương Tuấn Anh.
Cùng chú tại huyện Thanh Miện đang cất giấu trái phép hơn 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Trường Giang cũng ở huyện Thanh Miện.
Giang là người cung cấp số ma túy trên cho Tuyền và Tuấn Anh tiêu thụ.
Cảnh sát điều tra công an huyện Trà Ôn vừa tiến hành khởi tố bắt tạm giam 3 tháng.
Đối với đối tượng Lê Quốc Trường, trú tại huyện Trà Ôn về hành vi cố ý gây thương tích.
Tối ngày 9 tháng 4, trong khi nhậu, giữa Trường và ông Thạch Văn Út cùng chú tại xã Vĩnh Xuân đã xảy ra mâu thuẫn.
Trường lấy con dao để dưới bàn nhậu đâm trúng vào lưng ông Út và tiếp tục dùng dao xông đến đâm trúng vào ngực.
Ông Phạm Văn Sơn đang nhậu chung, khiến ông Út và ông Sơn bị thương nặng phải vào viện cấp cứu.
Trong quá trình cơ quan công an xác minh điều tra vụ án, Trường lại hai lần gây thương tích cho người khác.
Bản thân Trường đã từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Vụ việc đang được công an huyện Trà Ôn khẩn trương điều tra làm rõ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, giấy tờ giả, đặc biệt là sổ đỏ giả, đang là vấn nạn ảnh hưởng nghiêm trọng đến lợi ích của người dân, gây hoang mang dư luận xã hội.
Nhiều vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền rất lớn đã xảy ra, xuất phát từ các loại giấy tờ được làm giả.
Thời gian vừa qua, khi cơn sốt đất xảy ra tại nhiều địa phương, nhiều đối tượng đã lợi dụng diễn biến này.
Dùng chiêu trò làm giả sổ đỏ để cầm cố ngân hàng, sang nhượng nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau các vụ án được lực lượng công an đấu tranh bóc gỡ, nhiều cảnh báo đã được đưa ra nhưng vẫn có nhiều nạn nhân sập bẫy lừa đảo.
Muốn bán mảnh đất của gia đình, chị Thanh Huyền đã chụp toàn bộ sổ đỏ và đăng thông tin bán đất trên mạng xã hội.
Chính những hành động này lại trở thành miếng mồi để các đối tượng gian dựng kịch bản để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của chị Huyền.
Ngay khi biết được thông tin về thủ đoạn của tội phạm, chị Huyền đã điều chỉnh che một vài thông tin trong sổ đỏ trước khi đăng bán đất lên mạng xã hội. Hiện giờ thì là cũng để tránh cái tình trạng mà lừa đảo tráo sổ thì khi đăng lên thì tôi cũng đã che mờ một số các cái thông tin chính.
Áp dụng trong 2 năm qua không mang đến nhiều hiệu quả. Một trong những giải pháp căn cơ đó là chúng ta nối dài cái đường trên cao để băng qua khỏi ngã tư Sở, nối vào đường Láng là một con đường mới được mở rộng và có tiết diện rất là lớn.
Thì cái biện pháp đó chắc chắn là sẽ giúp giải quyết một cách căn bản cái vấn đề ùn tắc tại ngã tư Sở.
Các chuyên gia cũng nhấn mạnh, câu chuyện của nút ngã tư Sở phản ánh rất rõ ràng sự thiếu hụt hạ tầng giao thông nghiêm trọng ở thủ đô hiện nay.
Với tốc độ phát triển hạ tầng giao thông luôn hụt hơi với tốc độ gia tăng phương tiện, cùng với đó là những giải pháp hạn chế phương tiện cá nhân không mấy cụ thể và rõ ràng trong suốt thời gian qua.
Thì việc giải quyết ùn tắc ở ngã tư Sở chỉ là câu chuyện nóng đâu phủi đấy, chỉ xử lý được một điểm nổi cộm trong cả mạng lưới giao thông vốn đã quá tải suốt nhiều năm qua của Hà Nội.